Liên quan đến vụ việc 39 người tử vong trong xe tải tại Anh, Bộ Công an Việt Nam đã chỉ đạo.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội vào hai tỉnh Hà Tĩnh và Nghệ An.
Để kiểm tra, giám định thông tin về những người mất liên lạc khi đi lao động từ Pháp qua Anh.
Nhằm phục vụ điều tra theo yêu cầu của công tác nghiệp vụ và hợp tác quốc tế.
Bộ Công an cũng đang chỉ đạo làm rõ việc có hay không các cá nhân tổ chức đưa người Việt Nam.
Xuất cảnh trái phép ra nước ngoài. Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã giao Bộ Công an.
Chủ trì phối hợp với Bộ Ngoại giao, Ủy ban Nhân dân các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh và các địa phương.
Các cơ quan liên quan khẩn trương xác minh làm rõ vụ việc để có biện pháp xử lý phù hợp theo quy định.
Của pháp luật Việt Nam và luật pháp quốc tế, điều tra phát hiện các vụ việc đưa công dân Việt Nam.
Xuất cảnh trái phép ra nước ngoài, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm. Thủ tướng cũng giao Bộ Ngoại giao.
Chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Anh theo dõi tình hình, phối hợp chặt chẽ làm việc với các cơ quan.
Liên quan phía Anh để xác nhận danh tính nạn nhân trong trường hợp là công dân Việt Nam thực hiện.
Các biện pháp bảo hộ công dân theo quy định.